Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản mở rộng hợp tác với Cục Y tế và các bệnh viện của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là các công nghệ mới, kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Hiện Bộ Công an Việt Nam đã tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và vừa triển khai thành công đoàn cứu nạn cứu hộ sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhật Bản hỗ trợ các chương trình đào tạo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực quân y, khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ y tế Công an Việt Nam.
Chiều ngày 4 tháng 5, tại buổi tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội, công tác bảo đảm an ninh trật tự từ.
Năm 2023 đến nay, đồng thời thông tin thêm về các dự án luật mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đối với các ý kiến kiến nghị đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng.
Nhiệm vụ thẩm quyền, chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Belarus, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có các cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus Alexei Volkov.
Với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Ivan Tertel, với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vadim Sinyavsky.
Dự phát biểu tại Hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ 3, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Và dự lễ kỷ niệm 10 năm.
Ngày thành lập Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus. Tại các cuộc hội đàm, các bên đều thống nhất tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ.
Nghiên cứu khả năng cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh cùng quan tâm.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Tại Ninh Bình, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Yêu cầu việc thực hiện đề án 06 tại Ninh Bình cần khắc phục những tồn tại hạn chế.
Khẩn trương rà soát, phân công cụ thể và chỉ đạo quyết liệt.
Tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu, cổng dịch vụ công trực tuyến.
Đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú.
Quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Hôm nay, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức lễ bàn giao 30 xe ô tô tải chuyên dụng.
Cho 30 đơn vị công an xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Để kịp thời phục vụ công tác chiến đấu, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc trang cấp phương tiện xe ô tô tải chuyên dụng.
Phục vụ công tác cho lực lượng công an cơ sở.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Qua đó từng bước khắc phục khó khăn về cơ sở vật chất.
Tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an cơ sở.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tại lễ bàn giao, lãnh đạo Công an tỉnh Hà Giang đề nghị công an các xã, thị trấn.
Phải nêu cao tinh thần trách nhiệm trong việc quản lý bảo quản phương tiện.
Sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả, thường xuyên bảo dưỡng, sửa chữa kịp thời.
Bảo đảm phục vụ tốt công tác giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, xây dựng lực lượng công an Hà Giang.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mùng 7 tháng 5 năm 2023, với sự kết tinh sức mạnh đoàn kết và ý chí quyết tâm.
Của cả dân tộc, quân và dân ta đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chấn động địa cầu, kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Trong thắng lợi chung của dân tộc, lực lượng Công an Nhân dân có vai trò.
Với những đóng góp hết sức quan trọng, đã kề vai sát cánh với quân đội quân nhân dân.
Và nhân dân cả nước lập nên nhiều chiến công hiển hách suốt chiều dài.
Của cuộc kháng chiến, trong đó có chiến dịch Điện Biên Phủ. Ngày 20 tháng 11 năm 1953, Pháp bắt đầu nhảy dù xuống Điện Biên Phủ, xây dựng nơi đây thành pháo đài bất.
thứ bộ công an đã chủ động sớm thành lập ban công an tiền phương
Được thực hiện bởi khắp toàn quốc, từ địa phương, từ xã, huyện, tỉnh đều có cái hệ thống cán bộ làm công tác công an tiền phương.
Nhiệm vụ của ban công an tiền phương là trực tiếp bảo vệ hoạt động của các lực lượng.
Các ngành tham gia chiến dịch bảo vệ dân công, bảo vệ giao thông vận chuyển.
Kho tàng các cuộc hành quân, trú quân của bộ đội chủ lực.
Phối hợp với quân đội thuần khiết nội bộ, phát hiện vô hiệu hóa.
Hoạt động phỉ, gián điệp biệt kích, đồng thời đảm bảo an ninh trật tự các khu giải phóng.
Để đảm bảo thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bộ Chỉ huy chiến dịch đã tăng cường hàng chục nghìn tấn vũ khí đạn dược.
Huy động trên 260.000 dân công để vận chuyển hơn 2 vạn tấn lương thực.
Từ các tỉnh Thanh, Nghệ Tĩnh, Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng lên Điện Biên Phủ.
Lúc này, thực dân Pháp tung nhiều toán gián điệp, cai người vào nội bộ ta.
Thu thập tin tức nơi đóng quân, việc vận chuyển hàng hóa và kho tàng của ta.
Để chỉ điểm cho máy bay địch bắn phá. Bằng.
Biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xây dựng được các hành lang an toàn.
Để chi viện cho tiền tuyến.
Đã bắt được hai vụ quan trọng.
Một là vụ gián điệp biệt kích nhảy dù xuống Mường Ó, Thuận Châu.
Hai là khống chế cái toán gián điệp biệt kích hỗn hợp nhảy dù có bí số TN25.
Ở cửa ngõ ra vào chiến khu.
Đây là hai cái vụ án rất quan trọng.
Tại Thuận Châu là chúng đưa gián điệp biệt kích nhảy dù xuống.
Ngăn cản cái mục tiêu mà ta sẽ vượt qua đèo Pha Đin.
Để đưa lương thực thực phẩm vào.
Thứ hai là đại từ Thái Nguyên đấy là chúng chặn cái cửa ngõ quan trọng bậc nhất.
Đi lên chiến khu.
Thì có nhiều vụ nhưng đây là hai vụ điển hình.
Mà nhà Bộ Công an và Ban Công an tiền phương phối hợp giải quyết được.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 1954, thực dân Pháp ra sức phát động các cụm phỉ, công khai nổi dậy chống phá từ biên giới Việt Trung, Việt Lào với âm mưu gây rối an ninh trật tự, chặn đường vận chuyển của ta đến mặt trận Điện Biên Phủ.
từ ngày mười năm tháng năm tn hai mươi năm đã đưa gián điệp biệt kích nhảy dù xuống mương ó thuận châu